Vào khoảng 16 h ngày 15 tháng 6, đội tuần tra kiểm soát đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai đã bắt giữ hai đối tượng gồm Đỗ Trọng Khánh, sinh năm 1984, trú tại xã Quang Kim, huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai và đối tượng Lưu Bình Liêm, sinh năm 1978, trú tại xã Cam Đường, thành phố Lào Cai, đang có hành vi chia lẻ ma túy để bán cho các con nghiện trên địa bàn.
Tăng vật thu giữ gồm 70 gói heroin, 6 gói ma túy đá, một cục heroin, một xe gắn máy biển kiểm soát 21B1 046.
Trước đó vào lúc 15 h 30 phút, cũng tại khu vực này, bộ đội biên phòng cũng đã phát hiện và bắt giữ quả tang một đối tượng Hoàng Văn Hinh, sinh năm 1984, trú tại xã Cam Đường, thành phố Lào Cai, có hành vi tàng trữ 13 gói heroin và 6 gói ma túy đá.
Hiện vụ việc đang được tiến hành điều tra làm rõ.